Ngày 6 tháng 8, đoàn công tác của Quốc hội, Chính phủ do đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Sơn La về tình hình thiệt hại do mưa lũ và giải pháp hỗ trợ cho người dân vùng bị ảnh hưởng.
Theo báo cáo mới nhất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La, mưa lũ đã gây hậu quả nặng nề tại huyện Mường La.
Hiện đã có 10 người chết, 5 người mất tích, 12 người bị thương, thiệt hại 398 ngôi nhà.
Trong đó có hơn 170 nhà bị cuốn trôi và đổ sập hoàn toàn, 190 nhà bị hư hỏng nặng và phải di chuyển khẩn cấp.
Lũ cũng cuốn trôi hai mố cầu Nạm Păm và nhiều vị trí trên quốc lộ 279D, làm cô lập 7 xã của huyện Mường La, phá hỏng 7 km đường tỉnh lộ.
Làm cho xã Ngọc Chiến và thủy điện Nậm Chiến bị cô lập.
Hệ thống điện 35 kV bị cuốn trôi, gây mất điện trên 5 xã.
Với 7.600 hộ dân. Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La đã nhanh chóng chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả thiên tai với phương châm 4 tại chỗ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá cao những nỗ lực cố gắng và sự chủ động của Đảng bộ, chính quyền tỉnh Sơn La trong xử lý và giải quyết khi có tình huống mưa lũ khẩn cấp xảy ra.
Nhiệm vụ trước mắt cần đảm bảo cho người dân vùng lũ không bị đói, đứt bữa và bố trí chỗ ở tạm cho người dân. Chủ động.
nhiệm vụ trước mắt cần đảm bảo cho người dân vùng lũ không bị đói đứt bữa và bố trí chỗ